Kim Phụng, chuông vàng thời bấy giờ. Đến năm 1960, Vũ Dậu tròn 15 tuổi. Vì niềm say mê với âm nhạc quá lớn nên Vũ Dậu đã trở nên bạo dạn vô cùng.
Cô đã trốn bố mẹ đến thi tuyển ở Đài Phát thanh Hà Nội, Đoàn Tổng cục Chính trị, Đoàn ca múa Trung ương và trúng tuyển luôn cả ba nơi này.
Và cô đã lựa chọn vào đoàn ca múa Trung ương.
Gia đình chúng tôi thời gian ý là cũng là cái giai đoạn mà chống Mỹ cứu nước.
Nó cũng được vài năm.
Thế và tất cả mọi người trong phố cổ cũng tham gia chiến trường.
Thế rồi cái thế hệ mà từ tôi giờ đi cho đến chị Dậu ấy cũng nằm trong cái thế hệ của những học sinh thời chiến.
Do đó cho nên là gia đình cũng động viên chị là dù khó khăn gian khổ như thế nào thì mới có 15 tuổi đầu thôi.
Nhưng mà tách khỏi gia đình, ăn uống ở trong đoàn.
Và rất là khổ nhưng mà vẫn cứ tập luyện.
Là ca sĩ của Đoàn Ca múa Trung ương, nay là Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam.
Bàn chân của ca sĩ Vũ Dậu đã đặt trên mọi nẻo đường của Tổ quốc để phục vụ đồng bào, chiến sĩ.
Ngoài ra, bà còn được cử đi biểu diễn ở nhiều nước trên thế giới như Pháp, Italia, Algeria, Liên Xô, Trung Quốc, Mông Cổ.
Và đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp với khán giả quốc tế.
Giúp họ hiểu hơn về đất nước và con người Việt Nam qua giọng hát ngọt ngào, đằm thắm của mình.
Những chuyến đi như vậy đã gợi lên trong lòng nghệ sĩ Vũ Dậu một tình yêu tha thiết đối với đất nước.
Một bài học về lương tâm và trách nhiệm của người nghệ sĩ trước đồng bào của mình.
Nghệ sĩ ưu tú Vũ Dậu chia sẻ với chúng tôi, bà yêu từ rất sớm khi mới 16 tuổi.
Đó là người thầy, người đồng nghiệp và là người chồng hiện tại, nghệ sĩ đàn bầu Phạm Ngọc Hướng.
Ông luôn thấu hiểu, thông cảm và chia sẻ với những khó khăn vất vả trong gia đình để giúp vợ được thỏa sức đam mê và yên tâm công tác.
Có những đợt thì là đi công tác thì vợ tôi đi mà tôi ở nhà.
Thì chỉ có hai bố con thôi.
Tự chăm sóc lẫn nhau.
Thế thì cháu thì lúc bé mà cái lúc nhỏ thì nó hay ốm lặt vặt.
Thế đi bệnh viện thì là tôi cũng lại đưa cháu đi.
Thì hai bố con.
Thế thì lúc đó cho cháu ăn bột thì tôi tự nấu.
Tự chăm sóc.
Mà có lần đi.
Bà vợ tôi đi công tác về.
Trông thấy nó mà nó còn không nhận được ra.
Nó không nhận mẹ nó đi lâu quá.
Mẹ nó không nhận ra mẹ nó.
Thế là mẹ cứ rơm rớm nước mắt thương con.
Theo chân nghệ sĩ ưu tú Vũ Dậu.
Chúng tôi tới thăm nhà hát ca mối nhạc Việt Nam.
Nơi bà đã gắn bó sự nghiệp tuổi trẻ tại đây.
Được gặp gỡ và giao lưu với các nghệ sĩ của nhà hát.
Được ôn lại những kỷ niệm cũ.
Bao nỗi niềm trào dâng.
Những câu chuyện không đầu, không cuối.
Được bà kể lại một cách say xưa.
Đó là những lúc bà cùng đoàn đi công tác thời chiến.
Là những.

Lưu diễn nước ngoài.
Hay tới những nơi vùng sâu, vùng xa.
Từng miền ký ức cứ từng đợt ùa về.
Trong khoảng thời gian ngắn ngủi ấy.
Các nghệ sĩ trẻ của nhà hát.
Lại có dịp được học hỏi.
Và trau dồi thêm kinh nghiệm.
Từ những lớp người đi trước.
Đối với cô Dậu và chú Hướng.
Là những người hàng xóm.
Là cha là mẹ.
chúng tôi rất là yêu thương các bạn
Và luôn luôn hướng chúng tôi.
Đến với nghệ thuật.
Chúng tôi đi tiếp nối nghệ thuật.
Cũng là chúng tôi ở trong một cái môi trường như thế.
Còn đối với tôi.
Đối với chúng tôi.
Thì kỷ niệm của chúng tôi.
Gắn liền với sàn tập.
Gắn liền với biểu diễn của bố mẹ.
Của cô Dậu, của chú Hướng.
Và của cả bố mẹ tôi nữa.
Nên là những hình ảnh chúng tôi.
Có thể kể ra rất là khó.
Nhưng mà hình ảnh mà không bao giờ quên được.
Là các cụ lên sân khấu.
Dù ngày xưa có đói có khổ như thế nào.
Vất vả như thế nào.
Nhưng mà các cô, các chú lên sân khấu.
Là đều thành.
Gác bỏ tất cả những cái khó khăn ở bên cạnh.
Để mà thể hiện và biểu diễn.
Đấy là những kỷ niệm đáng nhớ nhất.
Và những điều chúng tôi phải học hỏi nhất.
Đối với các nghệ sĩ.
Thời gian thấm thoát trôi.
Những kỷ niệm nay đã thành quá khứ.
Và bừng cháy trong sâu thẳm.
Người con gái Hà Thành.
Hà Nội xưa.
Với leng keng tàu điện.
Những con phố cổ gắn với nghề.
Hà Nội nay.
Đường phố tấp nập với cuộc sống hối hả.
Nhưng dù quá khứ hay hiện tại.
Thì Hà Nội.
Vẫn đọng lại trong sâu thẳm.
Nơi trái tim nghệ sĩ Vũ Dậu.
Một ngày bình thường.
Bà dạo bước quanh Hồ Gươm.
Với niềm vui bất chợt.
Khi nhiều người vẫn nhận ra mình.
Những điều giản dị như thế.
Đã đem lại cho bà.
Thật nhiều niềm vui.
Cùng những cung bậc cảm xúc của người nghệ sĩ.
Tựa như lời ca. Em thì tốt nghiệp.
Cuộc đời vẫn đẹp sao?
Tình yêu vẫn đẹp sao.
Bác Vũ Dậu.
Thì là ca sĩ.
Là cái ca sĩ mà chúng tôi biết từ rất lâu.
Từ khi Bác còn trẻ.
Mà những năm công tác của Bác.
Với giọng hát của Bác.
Thì tôi thấy Bác.
Rất đặc biệt.
Ví dụ những cái bài hát của.
Những ánh sao đêm.
Bài tình ca.
Rồi bài ca hy vọng.
Rồi câu hỏi bến hiền lương tôi nghe.
Mà bây giờ tôi thấy.
Đúng cái chất giọng của Bác.
Mình không thể nào lẫn đi đâu được.
Thì chúng tôi rất là may mắn.
Tôi được công tác với chị là hơn một chục năm.
Ngoài những cái ca khúc mà chị hát trên đấy.
Thì chỉ còn là những cái người mà.
Là mẫu mực sau này.
Cho các thế hệ ca sĩ trẻ về sau.
Để nối tiếp chị.
Không những ấn tượng với giọng hát của chị.
Còn ngưỡng mộ cả gia đình nhà chị.
Tại vì cả gia đình hai vợ chồng.
Chồng là anh Ngọc Hướng.
Cũng là một nghệ sĩ chơi đàn bầu của nhà hát.
Sau này con cái các anh.
Các chị đi theo cái nghề thì.
Lúc nào đến bây giờ chúng tôi cũng.
Lúc nào cũng thấy rất là trân trọng.
Và cảm thấy những cái sự đóng góp của các anh các chị.
Vào cái nền nghệ thuật.
Của nước nhà đến bây giờ.
Vừa rồi chúng tôi kỷ niệm 65 năm.
Chúng tôi vẫn tôn vinh các anh các chị.
Là những thế hệ đi trước, những cái người mà đóng góp.
Cho cái nền nghệ thuật nước nhà rất trân trọng.
Trong sự nghiệp ca hát gần 40 năm của mình.
Bà đã thể hiện thành công.
Rất nhiều những ca khúc nhạc nhẹ.
Vậy thì trong những ca khúc đã biểu diễn đó.
Thì ca khúc nào làm bà ấn tượng nhất?
Và vì sao thưa bà?
Thì tôi hát rất nhiều các tác phẩm của các nhạc sĩ.
Thế nhưng mà có lẽ đây nó là một cái duyên.
Tất cả những cái tác phẩm.
Của nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu.
Mà tôi được hát ý.
Thì nó có một cái sự đồng cảm.
Trong suy nghĩ của tác phẩm.
Cho nên là hát tất cả những cái bài của anh ấy.
Thì tôi thấy.
Mình thể hiện được hết.
Tất cả những cảm xúc của mình.
Nhưng mà trong tất cả những tác phẩm của nhạc sĩ Phan Đình Điều.
Thì tôi thích nhất là bài Ánh Sao Đêm.
Bài hát này thì.
Các giọng hát nam như anh Quốc Hương.
Anh Trần Khánh.
Những thế kỷ những đàn anh ấy.
Bậc đàn anh là các anh hát rất thành công rồi.
Riêng một mình tôi thì là giọng nữ.
Mà lại mình dám hát.
Hát theo cái gọi là cover đấy.
Hát lại những cái tác phẩm nổi tiếng.
Của những người khác.
Thì đấy là một cái sự liều lĩnh.
Nhưng mà tôi dứt khoát tôi bảo không.
Mình sẽ có một cái cảm xúc.
Mình sẽ phải thể hiện bài đó.
Nhưng khi hát được bài hát đó.
Tôi phải mất một quá trình học thanh nhạc ấy.
Để giải quyết vấn đề kỹ thuật.
Bởi vì cái khoảng cách.
Tầm cỡ của cái bài hát đó nó rất là rộng.
Là lớp nghệ sĩ đi trước.
Đã gặt hái được khá nhiều thành công.
Trong sự nghiệp ca hát.
Vậy giờ đây bà muốn chia sẻ điều gì?
Và có lời khuyên gì cho những lớp nghệ sĩ trẻ?
Hiện nay, thưa bà?
Đối với một nghệ sĩ.
Mà khi lên sân khấu.
Thì ngoài cái sự thưởng thức.
Âm nhạc cái đẹp.
Thì nó cũng mang một cái tính giáo dục nữa.
Thì các bạn phải cố gắng.
Trau dồi cho mình những kiến thức về.
Về văn hóa, về văn học.
Về nghề nghiệp.
Thế và anh hát.
Giữa ca sĩ, một người hát.
Và một người nghệ sĩ.
Nó là hai cái mức độ khác nhau.
Nếu anh chỉ có hát.
Trọn vẹn một bài hát.
Mà anh không có cảm xúc gì cả.
Thì chắc chắn các bạn không thành công đâu.
Muốn trở thành một người nghệ sĩ.
Để mà được công chúng đón nhận.
Thì anh mà phải hát bằng tất cả tâm hồn.
Bằng tất cả những kiến thức.
Bằng sự hiểu biết của anh về cuộc sống.
Để anh xử lý bài hát.
Cho nó thật sâu sắc.
Cho nó thật sống động.
Và thể hiện hết những cái ý đồ của tác giả.
Thì lúc đấy anh mới thành công được.
Và khi anh đã hát.
Anh cảm xúc như thế.
Thì anh mới truyền tải được cái tình cảm đến với khán giả.
Là một người phụ nữ.
Cầm tinh con gà.
mà năm hai nghìn mười năm
Lại là một năm gà.
Vậy bà có thể chia sẻ cho khán giả truyền hình nhân dân được biết.
Rằng bà đã trải qua những năm gà.
Trong cuộc đời của mình như thế nào.
Tôi là tuổi con gà.
Thế thì tất cả những cái năm con gà.
Thì tôi cảm thấy là tôi rất là may mắn.
Trời đã sinh ra mình là tuổi con gà.
Bố mẹ cho mình cuộc sống.
Thì cái tuổi đấy thì nó vất vả một chút.
Tức là kiểu như là các cụ cứ nghĩ.
Rằng là tuổi con gà.
Kiểu ăn cứ phải bới.
Cũng phải đi kiếm ăn này kia.
Nhưng mà tuổi nào.
Mà chả phải.
Cố gắng lao động.
Thế thì cho nên là với cái tuổi con gà.
Thì cũng như các tuổi khác thôi.
Thì tôi chỉ nghĩ một điều.
Một kinh nghiệm.
Tức là bước vào cái năm tuổi của mình ấy.
Thì cảm thấy là mình.
Có nhiều thuận lợi hơn.
Nhiều may mắn hơn.
Và những cái điều mình mong ước ấy.
Thì nó dễ trở thành hiện thực.
Khi sự nghiệp đang chín.
Nghệ sĩ Vũ Dậu xin nghỉ hưu.
Nhường lại sân khấu cho lớp trẻ.
Bà tâm niệm rằng.
Tre già thì măng mọc.
Có lẽ đó là giai đoạn khó khăn nhất đối với bà.
Điều bà tự hào nhất.
Là khi chứng kiến sự trưởng thành của các con.
Bà được nhắc đến nhiều.
Bởi bà là mẹ của hai gương mặt trẻ.
Rất tài năng trong đời sống âm nhạc.
Nhạc sĩ Ngọc Châu và ca sĩ Khánh Linh.
Vui của bà hiện nay.
Chính là khoảng thời gian được nghỉ ngơi bên gia đình.
Được ôn lại những kỷ niệm cũ.
Với người chồng đã gắn bó.
Và luôn bên bà trong mọi hoàn cảnh.
Đó là những giây phút.
Mà nghệ sĩ đàn bầu Ngọc Hướng.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn